Ngày 7 tháng 6, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang lấy lời khai với Trần Văn Nghĩa, 27 tuổi, quê tại An Giang.
Lý Minh Thắng, 21 tuổi, quê tại Sóc Trăng và Dương Đăng Huy, 19 tuổi, quê tại Đồng Tháp.
Để điều tra về việc một nhóm người xông vào quán ốc trên địa bàn thuộc phường Bình Hưng Hòa B cầm hung khí tấn công là một người bị thương.
Tối ngày 5 tháng 6, thanh niên tên Hậu chở theo vợ bằng xe gắn máy đi qua địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Do tiếp cô xe nổ lớn nên một nhóm người đã chặn đường vây đánh Hậu, sau đó bỏ đi.
Hậu sau đó phát hiện nhóm đánh mình đang ngồi ở một quán ốc nên gọi Nghĩa, Thắng, Huy cùng một số người khác.
Mang theo hung khí đến tấn công nhóm thanh niên khiến nhiều người tháo chạy.
Trong đó một người bị chém gục tại chỗ.
Gây án xong, nhóm Hậu lên xe rời khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân, tp Hcm có mặt khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera, đưa Nghĩa, Thắng, Huy về làm việc.
Riêng Hậu và một số người liên quan đã bỏ trốn.
Công an kêu gọi những người này ra đầu thú để phục vụ công tác điều tra.